Để động viên trẻ em, nhất là trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt, nhân dịp Tết Trung thu.
Ngày 20 tháng 9, Chủ tịch nước Trần Đại Quang có thư gửi các cháu thiếu niên nhi đồng trên cả nước.
Trong thư, Chủ tịch nước viết.
Đón Tết Trung thu năm nay, Bác thân ái gửi đến các cháu thiếu niên nhi đồng cả nước.
Các cháu người Việt Nam ở nước ngoài và các cháu người nước ngoài ở Việt Nam tình cảm thân thương nhất.
Bác rất vui khi các cháu luôn tu dưỡng, rèn luyện, yêu lao động, ham học hỏi, yêu thương, đoàn kết.
Giúp đỡ lẫn nhau, tích cực phấn đấu là con ngoan, trò giỏi, cháu ngoan Bác Hồ.
Nhiều cháu đã vượt khó vươn lên đạt danh hiệu cao trong các kỳ thi quốc gia, quốc tế, mang vinh quang về cho Tổ quốc.
Mỗi việc làm tốt của các cháu là niềm vui của nhà trường, gia đình và xã hội.
Làm cho đêm hội rằm Trung thu thêm vui tươi, bổ ích.
Đảng, nhà nước, các thầy giáo, cô giáo.
Và các bậc phụ huynh luôn quan tâm, chăm lo để các cháu luôn được sống, học tập, rèn luyện trong môi trường an toàn, lành mạnh.
Bác mong các cháu tiếp tục phát huy truyền thống hiếu học của dân tộc, thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy.
Chăm ngoan, học giỏi hơn nữa, sau này tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng giàu đẹp, phồn vinh.